Vào những ngày đầu mùa mưa, thành phố Cần Thơ có nhiều điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Đe dọa tới tính mạng, tài sản của người dân.
Do đó, lãnh đạo thành phố, một số sở ngành đã đến khảo sát tình hình sạt lở.
Trên địa bàn xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh để có giải pháp chủ động phòng chống sạt lở.
Tháng đầu năm 2019, trên địa bàn xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh.
Xảy ra 3 vụ sạt lở làm hư hại 6 căn nhà và khoảng 40 mét đường giao thông.
Ước tổng thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Đoạn sạt lở cặp quốc lộ 80, Cục Quản lý Đường bộ 4 đã gia cố xong.
Tổng kinh phí hơn 1,2 tỷ đồng.
Riêng ở bờ bắc kênh Cái Sắn xuất hiện nhiều điểm sạt lở và nguy cơ sạt lở nghiêm trọng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn thành phố thuê đơn vị tư vấn khảo sát đánh giá mức độ nguy cơ sạt lở.
Trên toàn tuyến kênh Cái Sắn, đồng thời chủ động phối hợp với các sở ngành có liên quan.
Tiến hành xây dựng phương án khắc phục sạt lở trước mắt cũng như đề xuất giải pháp căn cơ về lâu dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng lưu ý huyện Vĩnh Thạnh đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác đề phòng sạt lở của người dân, nhất là bước vào mùa mưa bão như hiện nay.